Malaysia Airlines sẽ kết thúc sau 2 tuần nữa. Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh thân nhân hành khách trên chiếc máy bay xấu số này đã yêu cầu giới chức Malaysia tiếp tục chiến dịch tìm kiếm. Một cuộc gặp ba bên giữa Malaysia, Australia và Trung Quốc sẽ được tổ chức sau khi báo cáo cuối cùng được công bố vào thời điểm chiến dịch tìm kiếm trên khu vực 120.000 km vuông kết thúc.
Chuyến bay mang số hiệu MH370 trên hành trình từ Kuala Lumpur, Malaysia tới Bắc Kinh, Trung Quốc với 239 hành khách và phi hành đoàn trên máy bay.
Ngờ mất liên lạc với mặt đất ngày 8 tháng 3 năm 2000.
Suốt hơn 2 năm qua, Australia đã điều phối một chiến dịch tìm kiếm quy mô lớn nhất và tốn kém nhất trong lịch sử ngành hàng không.
Tại vùng biển rộng khoảng 120.000 km vuông ở phía nam Ấn Độ Dương, nhưng đến nay vẫn chưa xác định được số phận của chiếc máy bay này.
Cho dù một số mảnh vỡ đã được tìm thấy.
Bắt đầu từ ngày 11 tháng 1 tới, Na Uy sẽ trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới.
Ngừng phát các chương trình phát thanh bằng sóng FM để chuyển sang sử dụng công nghệ phát thanh kỹ thuật số.
Bất chấp những rủi ro tiềm ẩn và sự phản đối của đa số người dân.
Những người phản đối kế hoạch này cho rằng chính phủ Na Uy đang triển khai kế hoạch thay đổi một cách quá gấp gáp.
Mặc dù rất nhiều người có thể bỏ lỡ những thông báo trong các tình huống khẩn cấp.
Chẳng hạn như trên biển, vẫn được truyền đi trên sóng phát thanh FM từ trước tới nay.
Đáng chú ý nhất là hơn 2 triệu chiếc xe ô tô các loại.
Đang lưu hành tại Na Uy chưa được trang bị các thiết bị thu phát thanh kỹ thuật số.
Việc sử dụng công nghệ kỹ thuật số làm nền tảng cho hệ thống phát thanh trong tương lai tại Na Uy.
Nhiều khả năng sẽ tác động đáng kể đến quyết định của một số nước châu Âu khác.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.